Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Phú Thọ cho biết, Trung tâm ung bướu của bệnh viện đã điều trị cho một bệnh nhân bị ung thư vú ở giai đoạn muộn, đã di căn sang gan và phổi.
Theo đó, bệnh nhân là nữ tên là NTV, 60 tuổi, bị phát hiện ung thư vú sau khi đi khám tại Bệnh viện K Trung ương trong tình trạng vú bên phải sưng nề, viêm loét, chảy dịch.
Các bác sĩ tại Bệnh viện K đã tư vấn cho người bệnh về Bệnh viện Phú Thọ điều trị.
Bệnh nhân vào khoa trung tâm ung bướu Bệnh viện Phú Thọ trong tình trạng vàng da, khối u bên vú phải vỡ loét hoại tử, chảy dịch, hai cánh tay phù nề.
Sau khi thăm khám và thực hiện các chỉ định cận lâm sàng, người bệnh được chẩn đoán ung thư vú giai đoạn muộn, đã di căn sang gan và phổi, đái tháo đường, tăng huyết áp.
Nhận thấy đây là một trường hợp ung thư vú bên phải ở giai đoạn muộn, tiên lượng xấu, các bác sĩ của Trung tâm Ung bướu đã tiến hành hội chẩn cùng các chuyên gia để đưa ra phương án điều trị tối ưu nhất cho người bệnh.
Sau hội chẩn, người bệnh được chuyển vào khoa hóa trị và chăm sóc giảm nhẹ, trung tâm ung bướu để điều trị theo liệu pháp trúng đích.
Sau hai chu kỳ điều trị, tình trạng sức khỏe của người bệnh đã được cải thiện rõ rệt, khối u đã teo nhỏ, không còn vết loét, da khô, hết chảy dịch, tay hết phù, hết vàng da.
Trái với tình trạng đau đớn, lo lắng, suy sụp khi nhập viện, hiện tại người bệnh rất vui vẻ và tràn đầy sức sống.
Người bệnh được ra viện để chờ tới đợt điều trị tiếp theo.
Bác sĩ Trần Thị Tị, khoa hóa trị và chăm sóc giảm nhẹ, Trung tâm Ung bướu, Bệnh viện Phú Thọ cho biết.
Người bệnh tên V là một trường hợp phát hiện ung thư vú ở giai đoạn muộn, tiên lượng xấu.
Vú phải của người bệnh bị sùi loét toàn bộ, phù nề cả hai cánh tay do chèn ép, di chuyển khó khăn.
Nhưng may mắn đã đáp ứng điều trị rất tốt nhờ áp dụng đúng phác đồ điều trị trúng đích.
Theo thạc sĩ bác sĩ Ngô Văn Tị, khoa ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Với bệnh ung thư vú, nếu phát hiện ở giai đoạn sớm thì tỷ lệ điều trị khỏi bệnh rất cao. Rất đáng mừng là ung thư vú là một bệnh lý tiên lượng rất tốt và hoàn toàn có thể chữa khỏi bệnh được, hoàn toàn khỏi bệnh được nếu phát hiện từ giai đoạn sớm. Và thậm chí ung thư vú có những người phụ nữ đã sống được trên 20 năm, tức là như người bình thường, khỏi bệnh hoàn toàn như người bình thường và không có bất cứ một dấu hiệu.
Gì tái phát cả. Nguyên nhân ung thư vú thì cũng thực sự cực rất là đa dạng, và trong ung thư cổ tử cung thì là sinh đẻ nhiều thì dẫn tới ung thư cổ tử cung.
Nhưng ung thư vú thì không sinh đẻ hoặc là có con muộn là yếu tố nguy cơ cao hơn dẫn tới ung thư vú.
Như vậy là có những cơ quan thì không dùng đến có nguy cơ ung thư, mà có những cơ quan thì dùng nhiều cũng gây ung thư.
Chính vì vậy mà ung thư vú hay gặp nhất những độ tuổi, những nhóm đối tượng là phụ nữ không được sinh con một chút nào cả.
Hoặc là người phụ nữ có con rất là muộn, ngoài 40 tuổi trở ra mới có con. Đấy thì là nguy cơ rất là cao gây ra ung thư vú.
Ngoài ra một yếu tố khác nữa là khi người phụ nữ đó có yếu tố nguy cơ, yếu tố di truyền, ví dụ như là anh, chị, em hoặc là bác có ung thư vú, ung thư buồng trứng.
Hoặc là ung thư khác, ví dụ dạ dày, ung thư đại trực tràng thì bản thân người đó cũng sẽ có nguy cơ ung thư vú sẽ cao hơn.
Ngoài ra một số yếu tố khác nữa nó cũng chung chung, ví dụ như môi trường liên quan đến béo phì chẳng hạn cũng làm tăng nguy cơ ung thư vú hơn.
Ung thư vú, người phụ nữ được chẩn đoán ung thư vú thì nó cũng giống ung thư khác, nó cũng gây xâm lấn cái cơ quan xung quanh, xâm lấn thành ngực, nó gây đau ngực này.
Thì sau đó nó ra này vỡ loét ra chảy máu.
Có những trường hợp bản thân bác sĩ cũng đã từng gặp một trường hợp rồi.
Tức là cái ung thư vú đó nó to, lớn và nó dễ hoại tử chảy máu, tức là chảy máu ra ngoài rất nhiều, chảy máu rất nhiều và không thể cầm máu được.
Và trong ung thư vú thì chảy máu không cầm được thì bắt buộc là phải cắt cả cái bên vú đấy nó đi, cầm máu tạm thời, chứ không thể dùng các biện pháp như đốt hay là ấn ngạt cho bệnh nhân được cả.
Đây là biến chứng mà phiền toái nhất đối với bệnh nhân ung thư vú khi mà tại khu tại chỗ.
Còn ngoài ra ung thư vú nó cũng giống như các nguyên nhân khác, nó có thể di căn hạch, di căn xa và dẫn tới làm suy giảm chức năng cơ quan, các cơ quan đã di căn xa đó.
Và ung thư vú thì rất hay di căn gan, di căn phổi, di căn xương, di căn não, đấy, cơ quan hay gặp nhất của di căn do ung thư vú.